Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn chịu ảnh hưởng của hội tụ gió.
Nên trong 2 ngày tới tiếp tục có mưa rông lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây giao động từ 25 đến 35 độ.
Sau đó từ ngày 13 khi mưa rông có xu hướng tăng hơn thì nền nhiệt lại giảm nhẹ trở lại.
Tương tự trong 2 ngày tới tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông lúc chiều tối.
Trong cơn rông, người dân cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trong 2 ngày tới tại đây giao động từ 24 đến 34 độ.
Sau đó cũng từ ngày 13 tháng 6 thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cùng với đó, nền nhiệt trên khu vực cũng giảm đi đôi chút.
Khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Nằm ở rìa phía nam của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên ở đây phổ biến sẽ có mưa rào và rông về chiều tối với lượng không nhiều.
Nhưng trong cơn rông vẫn có nguy cơ xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh đi kèm.
Còn thời tiết ban ngày ở đây.
Vẫn có nắng với nhiệt độ trưa chiều giao động từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây có nắng nóng với mức nhiệt trên 35 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như 3 ngày tới.
Tiếp tục có mưa rông lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày khu vực có nắng với nền nhiệt ngày đêm giao động trong khoảng 25 ba mươi năm độ.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Cường độ trung bình đến mạnh.
Vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi, tập trung về chiều và tối.
Có nơi mưa to đến rất to, lượng từ 15 đến 30 mm, có nơi cao hơn.
Nguy cơ về lốc xét và gió giật mạnh vẫn có khả năng xuất hiện trong cơn rông.
Ban ngày trời còn nắng mây đan xen, nhưng mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Nhiệt độ trong ngày ở khu vực này giao động chủ yếu từ 27 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây trong hôm nay cũng như 3 ngày tới.
Đều có mưa rào và rông rải rác lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa to với lượng mưa phổ biến.
Là từ 15 đến 30 mm, có nơi cao hơn.
Trong mưa rông cần đề phòng với hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày khu vực có nắng với mức nhiệt trưa chiều giao động ở xung quanh ngưỡng 30 ba mươi ba độ.